các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Vậy về mặt pháp lý, bà Phương Hằng có khả năng được tại ngoại trong thời gian tới hay không?
Bên cạnh đó, ngoài tội danh bị khởi tố, bà Phương Hằng còn đang bị nhiều cá nhân là nhà báo, ca sĩ.
Người nổi tiếng khởi kiện dân sự. Vậy các vụ dân sự này sẽ được giải quyết như thế nào?
Hãy cùng lắng nghe những nhận định của luật sư về các vấn đề này.
Ngày 24 tháng 3, bà Nguyễn Phương Hằng sinh năm 1971, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam.
Bị công an tp hcm khởi tố và bắt tạm giam để điều tra về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân theo Điều 300.
Ngoài tội danh vừa bị khởi tố, bà Hằng hiện còn bị nhiều cá nhân như nhà báo Nguyễn Đức Hiển.
Nhà báo Hàn Ni, bà Lê Thị Giàu, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Thực phẩm Bình Tây khởi kiện dân sự.
Nhiều người đặt câu hỏi, sau khi bà Hằng bị khởi tố thì các vụ dân sự sẽ được xử lý như thế nào?
Bài viết "Bà Nguyễn Phương Hằng khó có cửa được tại ngoại" trên báo Vietnamnet.
Dẫn lời luật sư Nguyễn Thành Công, công ty Đông Phương Luật, đoàn luật sư Tp Hcm cho biết.
Trong trường hợp vụ án dân sự có liên quan đến vụ án hình sự mà bà Hằng bị khởi tố.
Thì tòa án có thể áp dụng điểm D khoản 1 điều 214 Bộ luật Tố tụng dân sự năm 2015.
Để tạm đình chỉ giải quyết vụ án với lý do cần đợi kết quả giải quyết vụ án khác có liên quan.
Hoặc sự việc được pháp luật quy định là phải có cơ quan, tổ chức khác giải quyết trước mới giải quyết được vụ án.
Cũng cần phải xác định rõ sự liên quan kia đó là quyết định lỗi, xác định sự vi phạm trong vụ án dân sự.
Liên quan trực tiếp đến kết quả buộc tội và xét xử trong vụ án hình sự thì mới thực hiện tạm đình chỉ.
Tuy nhiên, trong quan hệ này là độc lập thì vụ án dân sự vẫn tiến hành bình thường.
Ví dụ bà Hằng bị khởi kiện bồi thường vì xúc phạm danh dự, nhân phẩm của cá nhân.
Việc khởi kiện kèm theo yêu cầu xin lỗi và bồi thường thiệt hại bằng vật chất.
Còn vụ án hình sự chỉ truy cứu trách nhiệm hình sự về hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Trong đó không đề cập đến các sự xúc phạm cá nhân kia thì yêu cầu xử lý vi phạm và đòi bồi thường.
Vì hành vi sai phạm của bà Hằng vẫn còn tồn tại, đã gây thiệt hại nên cá nhân đó vẫn được tòa án giải quyết.
Trường hợp vụ án dân sự không có liên quan đến vụ án hình sự mà bà Hằng bị khởi tố.
Thì bà Hằng trong thời gian bị tạm giam có thể làm văn bản ủy quyền cho người khác làm đại diện ủy quyền cho mình.
Đồng thời cũng có thể mời luật sư bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp của mình trong vụ án đó.
Mà không bắt buộc phải trực tiếp tham gia tố tụng tại tòa án.
Trường hợp bà Hằng muốn trực tiếp làm việc thì tòa án vẫn có thể tiếp tục giải quyết vụ án như bình thường.
Tức vẫn mời làm việc và trại giam có thể trích xuất để bà Hằng tham gia vụ án.
Về việc bà Hằng có được thay đổi biện pháp ngăn chặn từ tạm giam bằng bảo lãnh hay không.
Luật sư Nguyễn Thành Công cho hay, trong thời gian qua, bà Hằng đã coi thường pháp luật.
Nhiều lần tổ chức tập trung nhiều người đến nhà riêng của các cá nhân có mâu thuẫn.
gây mất an ninh trật tự tại địa bàn tp hcm và các địa phương khác.
Theo đó, việc bà Hằng được tại ngoại có thể tạo điều kiện cho bà này tiếp tục hành vi phạm tội.
Cùng với đó tạo ảnh hưởng lôi kéo thêm nhiều người gây mất an ninh trật tự xã hội.
Cũng như gây ảnh hưởng xấu trên môi trường không gian mạng.
Luật sư Nguyễn Thành Công cho hay, cơ quan điều tra có thể căn cứ vào yếu tố này.
Không cho phép thay đổi biện pháp ngăn chặn đối với bà Hằng.
Nói cách khác, việc cho tại ngoại điều tra phụ thuộc vào quyết định của cơ quan đang giải quyết.
Mà không có quy định cứng, tức quy định khi tập trung đủ điều kiện thì được tại ngoại.
Nói cách khác, theo ý kiến của luật sư Công, có thể thấy việc bà Hằng được tại ngoại.
Trong quá trình điều tra là rất khó có khả năng xảy ra.
Thông tin bà Nguyễn Phương Hằng sẽ được tại ngoại vẫn lan truyền.
Mặc dù cơ quan công an khẳng định về việc bà CEO Đại Nam đang bị tạm giam.
Thông tin bà Nguyễn Phương Hằng sẽ được tại ngoại vẫn lan truyền.
Ngay cả sau khi phía công an đã lên tiếng đính chính cho biết là sẽ có hành vi xử lý.
Các đối tượng lan truyền thông tin không chính xác.
Cụ thể, theo bài viết, thông tin bà Nguyễn Phương Hằng sẽ được tại ngoại vẫn lan truyền.
Được đăng tải.
Trên báo Thanh Niên. Cho đến nay, cơ quan Thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang xác minh liên quan một số thông tin.
Không có thật lan truyền trên mạng xã hội về việc bị can Nguyễn Phương Hằng, 51 tuổi.
Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam tại Bình Dương được thả về.
Chỉ bị phạt 1,5 triệu đồng, hoặc tin vui bà Nguyễn Phương Hằng sẽ được tại ngoại.
Trước đó, sau khi bà Hằng bị tạm giam vào tối 24 tháng.
3, báo Thanh Niên cũng từng phản ánh kênh TikTok @fanphươnghằng nêu.
Nóng, bà Nguyễn Phương Hằng đã được thả về và chỉ bị phạt 1,5 triệu đồng, nếu không có nhầm.
Bà Nguyễn Phương Hằng sẽ livestream trong tối nay để nói về vụ việc này.
Còn tài khoản Facebook Lucas Bùi viết, chị Hằng đã về và báo vẫn viết dần dần.
Tuy nhiên, sáng ngày 26 tháng 3, Công an tp Hồ Chí Minh khẳng định thông tin bà Nguyễn Phương Hằng.
Được tại ngoại, được bảo lãnh hay bà chỉ bị phạt 1,5 triệu đồng đăng tải trên mạng là tin giả, tin sai sự thật.
Hiện công an đang khẩn trương điều tra các tài khoản tung tin này để xử lý theo quy định.
Đồng thời, Công an tp Hồ Chí Minh cho hay hiện bà Nguyễn Phương Hằng đang bị tạm giam 3 tháng.
Ở trại tạm giam T30 của Công an tp Hcm ở huyện Củ Chi.
Công an tp hcm đề nghị người dân không tin, không phát tán, chia sẻ những thông tin sai sự thật.
Đồng thời, những thông tin liên quan đến vụ án bà Nguyễn Phương Hằng sẽ được Công an tp Hồ Chí Minh cập nhật.
Thông tin trên các phương tiện truyền thông đại chúng chính thống.
Thế nhưng ngày 27 tháng 3, tài khoản YouTuber lang thang đường phố 2 vẫn cho đăng thông tin với tít tựa.
Tin vui, bà Nguyễn Phương Hằng sẽ được tại ngoại.
Những thông tin sai sự thật liên.
Tiếp được tung ra gây nhiễu loạn dư luận, bất chấp việc cơ quan chức năng đã lên tiếng cảnh báo.
Trước khi những nguồn thông tin này được xử lý triệt để, cư dân mạng cần lựa chọn những nguồn thông tin uy tín.
Chính thống để tiếp nhận thông tin, tránh đọc và truyền miệng những tin đồn không có thật.
Bà Nguyễn Phương Hằng bị khởi tố bắt giam từ đơn tố cáo của ai?
Cũng theo một số bài viết khác trên báo Vietnamnet với tiêu đề.
Bà Nguyễn Phương Hằng bị khởi tố, bắt giam từ đơn tố cáo của ai?
Một trong những người quyết liệt tố cáo hành vi của bà Nguyễn Phương Hằng chính là bà Nguyễn Thị Mỹ Oanh, tức ca sĩ Vy Oanh.
Theo đó, vừa qua, ca sĩ Vy Oanh đã nhận được thông báo kết quả giải quyết nguồn tin về tội phạm.
Diễn biến này diễn ra một ngày sau khi cơ quan cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt tạm giam 3 tháng đối với bà Nguyễn Phương Hằng về tội lợi dụng quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân theo Điều 331 Bộ Luật Hình sự.
Theo thông báo này, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh nhận được đơn tố cáo của bà Nguyễn Thị Mỹ Oanh.
Với nội dung tố cáo bà Nguyễn Phương Hằng sử dụng mạng xã hội Facebook, YouTube, nhiều lần tổ chức live stream trên mạng xã hội.
Thực hiện hành vi vu khống làm nhục người khác và lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích cá nhân.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh đã tiến hành giải quyết tố giác tội phạm nêu trên.
Nay, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh thông báo kết quả giải quyết đơn tố giác của bà Mỹ Oanh, tức ca sĩ Vi Oanh là.
Đã quyết định phục hồi việc giải quyết nguồn tin về tội phạm, ra quyết định khởi tố vụ án hình sự số 190-01.
Quyết định khởi tố bị can 350 ngày 24 tháng 3 đối với Nguyễn Phương Hằng về tội lợi dụng quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân theo Điều 331 Bộ Luật Hình sự.
Được biết, ngay sau khi nhận thông báo này, ca sĩ Vy Oanh cùng luật sư bảo vệ quyền lợi đã làm việc với cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh.
Để khai báo với tư cách làm bị hại trong vụ án.
Được biết, trong suốt gần một năm tổ chức các buổi livestream trên các nền tảng mạng xã hội.
Bà Nguyễn Phương Hằng đã réo tên rất nhiều cá nhân tổ chức với lời lẽ hằn học, có dấu hiệu vu khống xúc phạm.
Do đó, nhiều cá nhân tổ chức đã gửi đơn tố cáo bà Hằng đến cơ quan công an tp Hồ Chí Minh và công an tỉnh Bình Dương.
Trong những đơn tố giác gửi đến Công an tp Hồ Chí Minh có trường hợp ca sĩ Vy Oanh.
Trong đơn, nữ ca sĩ này có liệt kê 7 lần. Từ ngày 16 tháng 5 đến 19 tháng 10 năm 2021, bà Hằng livestream có đề cập đến mình.
Nữ ca sĩ cho rằng bà Hằng sử dụng ngôn ngữ phản cảm, giọng điệu quy chụp vô căn cứ nhằm bôi nhọ, vu khống, xúc phạm mình với hàng loạt từ ngữ.
Vy Oanh nêu, bà Hằng lặp lại từ đẻ thuê 10 lần, làm gái bao lặp lại 2 lần, làm bé lặp lại 2 lần, giật chồng và giật chồng lặp lại 3 lần, dĩ dãng dơ giấy, dĩ vãng dơ giấy lặp lại 9 lần trong các buổi livestream.
Ngoài ra, còn có nhiều đơn tố cáo bà Nguyễn Phương Hằng của các cá nhân khác gửi đến Công an tỉnh Bình Dương như Huỳnh Minh Hưng, ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng, ca sĩ Thủy Tiên, nhà báo Đức Hiển, nhà báo Hàn Ni.
Nguồn thông tin cho hay, các đơn thư tố cáo này sẽ được Công an tỉnh Bình Dương chuyển giao cho Công an tp Hồ Chí Minh để mở rộng điều tra xử lý theo thẩm quyền.
Cũng nguồn tin cho hay, hiện Công an tp Hồ Chí Minh đang tập trung lấy lời khai của bà Nguyễn Phương Hằng, làm rõ vai trò của những người giúp sức có dấu hiệu đồng phạm với bà Hằng để xử lý theo quy định pháp luật.
Thưa quý vị, có thể thấy với sức nóng của vụ việc, những thông tin xung quanh cái tên Nguyễn Phương Hằng đã được chia sẻ với tốc độ chóng mặt những ngày gần đây.
Trong số đó là nhiều nguồn tin không chính xác, chưa được xác thực, được đăng tải với mục đích câu like, câu view.
Hãy thật tỉnh táo lựa chọn nguồn thông tin chính thống để có cái nhìn toàn diện và chính xác nhất về vụ việc.
Những thông tin tiếp theo liên quan đến quá trình điều tra bà Nguyễn Phương Hằng sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và gặp lại.